Do hệ thống lọc tại nhà máy lọc nước biển thành nước ngọt đã bị hư hỏng nên hơn nửa tháng nay, hàng trăm hộ dân ở xã đảo An Bình, còn gọi là đảo Bé, huyện Lý Sơn, đang phải sống trong cảnh chật vật vì thiếu nước sinh hoạt.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Sau gần 8 năm đưa vào hoạt động, nhà máy lọc nước biển thành nước ngọt với công suất lọc 200 mét khối đã dừng hoạt động hơn nửa tháng nay.
Nguyên nhân là do hư hỏng hệ thống bộ lọc nên một tổ máy không thể hoạt động.
Sự cố này ảnh hưởng đến việc cấp nước sinh hoạt cho người dân ở đảo bé.
Để có nước sinh hoạt, các hộ dân phải sử dụng can nhựa lên tận nhà máy để lấy nước về dùng.
Cuộc sống của nhiều hộ dân bị đảo lộn vì thiếu nguồn nước ngọt.
đào bé hiện có trên một trăm linh hộ dân sinh sống
cách đảo lý sơn bà hải lý cuộc sống của bà con phần lớn độc lập và còn nhiều khó khăn
nguồn nước ngọt là nhu cầu thiết yếu nhất cho đảo để phục vụ sinh hoạt trong hành tòi
để sớm đưa các tổ máy đi vào hoạt động

Để sớm đưa các tổ máy đi vào hoạt động, xã An Bình đã kiểm tra khắc phục sửa chữa hư hỏng.
Tuy nhiên do thiết bị phải nhập từ nước ngoài về nên thời gian sửa chữa kéo dài.